Và Môi trường cũng đã yêu cầu rà soát lại. Vậy trong trường hợp mà cấp sổ đỏ có sai sót thì việc thu hồi sổ đỏ có phù hợp hay không?
Và với người dân thì cần có những cái giải pháp cụ thể như thế nào bảo vệ quyền lợi của họ khi mà cái việc sai phạm mà vốn không phải là từ họ?
Cái thứ nhất, việc thu hồi sổ đỏ thì hiện nay là pháp luật đất đai là có một cái điều quy định về thu hồi sổ đỏ.
Tức là cái người mà đã cấp sổ rồi thì bây giờ là có quyền thu hồi.
nếu phát hiện thấy là cái việc cấp sổ đỏ thì bây giờ là có quyền thu hồi
Cấp sổ trước đây là có sai sót.
Thế chỉ có một cái điều là tôi muốn bình luận ở đấy thêm một cái ý là pháp luật Việt Nam thì như vậy.
Câu chuyện này ở tất cả các nước là đều không xảy ra.
Và tôi cũng nhắc lại một điều là một điều nữa là nhắc lại lịch sử của một cái điều nữa có liên quan đến chuyện này.
Là Nghị định 181 của Chính phủ ban hành năm 2004 thì không cho phép người cấp sổ được thu hồi lại sổ.
Chỉ có tòa án mới có quyền phán quyết.
Thu hồi lại sổ đỏ.
Đấy là một cái quy định cực kỳ tiến bộ.
Nhưng 3 năm sau thì chính phủ lại đến nghị định 84 năm 2000.
Thì lại quy định lại là cho phép tiếp tục là người cấp sổ lại được thu hồi lại sổ.
Và cho đến nay thì luật đất đai 2013 vẫn giữ nguyên cái quy định như cũ.
Cái cơ chế cho phép cái người cấp sổ được thu hồi lại sổ là một cái quy định rất lạc hậu.
Và tôi hy vọng lần này sửa luật đất đai.
Chúng ta có thể là bỏ qua được cái.
bây giờ người
Người dân sẽ phải làm gì để bảo vệ quyền lợi của mình?
Trong bộ luật dân sự có một cái điều là quy định pháp luật bảo vệ lợi ích của người dân rất rõ ràng.
Một cái giao dịch mà có yếu tố trái pháp luật được gọi là vô hiệu.
Thì bên giao dịch người ta không biết được cái chuyện vi phạm pháp luật.
Thì luôn luôn được bảo vệ lợi ích của mình.
Và cái bên mà gây ra cái vi phạm pháp luật.
Mà cụ thể đây là chủ đầu tư.
Là có trách nhiệm phải bồi hoàn lại toàn bộ những cái thiệt hại cho người có giao dịch.
Thế còn tất nhiên là xử lý ở đây chúng ta thấy rằng có hai cách, hai cái lựa chọn để xử lý.
Một cái lựa chọn là đập bỏ những cái phần vi phạm pháp luật.
Cái mà chúng ta thấy như ở 8B Lê Trực đấy.
Thế nhưng mà thường tôi cho cách xử lý này là triệt để, là đúng pháp luật, là kiên quyết thực hiện đúng pháp luật.
Thế nhưng chỉ có một cái điều là lại có người dân.
Đã là bên thứ ba vào thông qua một cái hợp đồng với chủ đầu tư, mà hợp đồng này thì được coi là vô hiệu là bởi vì vi phạm pháp luật, cái tài sản trong hợp đồng là vi phạm pháp luật. Thế thì trong trường hợp này là liệu chúng ta có nên đập bỏ hay không? Là vì có lợi ích của bên thứ ba. Mà nếu bảo là chủ đầu tư bồi thường cái tài sản này để người dân đi chỗ khác rồi đập bỏ, có khi là nó còn làm phức tạp hơn.
Có lẽ là chúng ta nên thừa nhận và tìm cách nhà.
Tìm cách để nhà đầu tư phải bù đắp những cái điều kiện mà cái vi phạm pháp luật này xảy ra đối với khu chung cư này.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của giáo sư tiến sĩ khoa học Đặng Hùng Võ.
Vâng, xin cảm ơn.
Thưa quý vị, sai sửa, sai phạt, thượng tôn pháp luật là điều đúng đắn.
Tuy nhiên, việc truy cứu trách nhiệm cũng như xử lý sai phạm cần phải đúng người, đúng đối tượng, cũng như làm sao phải bảo đảm quyền lợi cho người dân, người mua nhà.
Câu trả lời này chúng tôi xin được nhường lại cho các.